Với chủ đề nâng cao hiệu lực hiệu quả hoạt động của hệ thống chính trị.
Tham dự chương trình có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Tham gia chương trình Đêm Doanh nghiệp 2018 có sự góp mặt của các đồng chí lãnh đạo Đảng.
Nhà nước và thành phố Hà Nội cùng hơn 600 doanh nghiệp của thủ đô.
Chương trình không chỉ là dịp để các doanh nghiệp gặp mặt.
Mà còn là cơ hội để họ trao đổi những bí quyết kinh doanh, cùng nhau tìm hướng liên kết phát triển bền vững.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Nguyễn Đức Trung, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội nhấn mạnh, năm
Mười tám, trong bối cảnh nền kinh tế thế giới còn nhiều khó khăn, bất ổn.
Nhưng với việc cải cách thể chế và cải cách các thủ tục hành chính đã giúp cộng đồng doanh nghiệp thủ đô.
Cải thiện được môi trường đầu tư kinh doanh, tạo sức đột phá lớn trong sự phát triển ổn định.
Để đạt được kết quả đó có sự đóng góp không nhỏ của 97,2% doanh nghiệp nhỏ và vừa trên địa bàn thủ đô.
Cũng trong chương trình, hơn 100 doanh nghiệp đại diện cho hơn 230.000 doanh nghiệp thủ đô.
Đã được trao tặng nhiều phần thưởng cao quý cấp nhà nước.